Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Kạn phối hợp với Công an huyện Ba Bể vừa triệt phá thành công, bắt giữ 15 đối tượng có hành vi đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa trên địa bàn huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Ngày 11 tháng 9, tại khu vực đồi Cốc Chặm thuộc thôn Nà Dụ, xã Bành Trạch, huyện Ba Bể, lực lượng chức năng đã phát hiện kịp thời khống chế bắt quả tang 15 đối tượng đang có hành vi đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa.
Tại sới bạc, lực lượng chức năng thu giữ 14 triệu 850 nghìn đồng, các dụng cụ dùng để đánh bạc, hai điện thoại di động cùng 12 xe mô tô các loại.
Kiểm tra nhanh trên người các đối tượng thu giữ trên 30 triệu đồng, 16 điện thoại di động và nhiều đồ vật giấy tờ khác.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của ba đối tượng là Lường Văn Trung, Triệu Văn Tuyên và Lê Thị Ánh Tuyết, cơ quan công an đã tạm giữ một số tài sản, giấy tờ phục vụ điều tra.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đang tạm giữ 15 đối tượng về hành vi.
Tổ chức đánh bạc, đánh bạc và tiếp tục mở rộng điều tra xác minh.